Nếu năm 2016 là năm lên ngôi của bán lẻ với các thương vụ mua lại các chuỗi phân phối.
Thì năm 2017, ngành có tỷ trọng giá trị mua bán và sáp nhập lớn nhất là sản xuất hàng tiêu dùng.
Tiếp đó là ngành bất động sản, tài chính ngân hàng và vật liệu hóa chất.
Theo nhóm nghiên cứu của diễn đàn M&A Việt Nam, trong 10 năm qua đã có gần 4.000 thương vụ được tạo lập.
với tổng trị giá đạt khoảng 48,8 tỷ usd.
Quy mô thị trường năm 2017 tăng 9 lần so với năm 2008.
Riêng trong năm 2017, tổng giá trị M&A tại Việt Nam đạt 10,2 tỷ đô la.
Mức cao nhất từ trước đến nay và tăng trưởng 175% so với năm 2016.
Trong đó thương vụ kỷ lục nhất là Thái Béc của Thái Lan.
Thông qua công ty con Việt Nam Beverage mua lại 51% Sabeco, công ty bia lớn nhất tại Việt Nam.
Trị giá 5 tỷ đô la Mỹ đã được tạo lập trong năm 2015.
Trong 6 tháng đầu năm 2018, tổng giá trị các thương vụ M&A tại Việt Nam đạt 3,35 tỷ usd.
Bằng 139% cùng kỳ năm 2017.
Dự báo trong năm 2018, giá trị M&A có thể đạt 6,5 đến 6,9 tỷ đô la Mỹ.
Trong giai đoạn trung hạn, quy mô thị trường M&A Việt Nam có thể vượt qua mốc 5 tỷ đô la Mỹ.
Của giai đoạn 2014-2016 để ổn định ở mốc 6 đến 6,5 tỷ đô la Mỹ.